Thưa quý vị, trở lại với vụ án của ông Đỗ Hữu Ca, chỉ sau một đêm nghĩ suy.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng bất ngờ nhận tội.
Trước đó, trong quá trình tố tụng và ở ngày đầu tiên xét xử.
Ông ca đã một mực phủ định hành vi phạm tội của mình.
Chuyện ông ca quay đầu là bài học cho những ai chót nhúng chàm.
Và cả những ai vì chuyện lợi danh mà thỉnh thoảng có suy nghĩ và hành động nhúng chàm.
Ông Đỗ Hữu Ca bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người đưa tiền vợ chồng Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Khai ông ca đã hứa hẹn cứ yên tâm về ăn Tết vì anh đã lo rồi.
Cụ thể, ông ca biết doanh số bán hóa đơn VAT trái phép của công ty vợ chồng Đức Anh khoảng 200 tỷ đồng.
Nên bảo bà Anh phải chuẩn bị số tiền là 10% doanh thu cùng một số khoản tiêu cực phí khác để lo chạy tội.
Mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức Anh thoát khỏi việc bị xử lý hình sự.
Nhưng ông ca đã gian dối, hứa hẹn giúp và nhận 35 tỷ đồng.
Trong phiên thẩm vấn ngày.
Ngày 10 tháng 4, ông Ca một mực phủ nhận cáo buộc hứa hẹn chạy án.
Ông khai 4 lần nhận số tiền là 35 tỷ đồng với mục đích cứu người em bằng cách khắc phục hậu quả.
Những biện bạch này hoàn toàn trái ngược với lời khai của vợ chồng Đức Anh.
Và cũng phù hợp với các tình tiết khách quan của vụ án.
Bất ngờ ngày 11 tháng 4 trong phiên tranh tụng, ông ca đã nhận tội.
Ông ca cho biết sau một đêm suy nghĩ đã nhận thức được sai phạm của mình khi nhận 35 tỷ đồng của vợ chồng Đức Anh.
Ông ca nhận tội đúng như cáo trạng truy tố và xin được tòa án xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Với lý do suy nghĩ pháp luật lỗi thời, tuổi già nua nên tiếp cận cái mới khó khăn.
Nên ông đã cãi chay cãi cối trong phiên thẩm vấn.
Tuy nhiên, sau một đêm suy nghĩ, ông đã hồi tâm chuyển ý.
Tại thời điểm thực hiện hành vi trái pháp luật và cho đến tận thời điểm xét xử.
Ông ca chưa được 66 tuổi, một cái tuổi chưa đủ chuẩn để được hưởng tình tiết giảm nhẹ.
Theo quy định tại điểm O khoảng 1 điều 51 Bộ luật hình sự.
Là người phạm tội đủ 70 tuổi trở lên, như vậy ông không phải là quá già để tiếp cận cái mới trong pháp luật.
Cái cách mà ông tự biện hộ là mình già nua có lẽ chưa thật sự thuyết phục.
Ông Ca từng là một vị tướng công an rất quyết liệt trong đánh án.
Có thể ông cũng có nhiều kiến thức và kỹ năng trong tố tụng hình sự.
Nhưng chủ yếu ở vai trò bên buộc tội.
Khi ở vào vị trí bên yếu thế, phải tự gỡ tội.
Ban đầu ông tự tin một cách rất hùng hồn rằng những lời khai nại của mình có thể qua mắt lưới pháp luật.
Nhưng rồi sau một đêm tự lượng giá, ông ca đã quay đầu.
Cú quay đầu này đã kịp cho ông có cơ hội thấy bờ với mức án 10 năm tù.
Thưa quý vị, chiều ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm vụ án mua bán hóa đơn.
Đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến cựu giám đốc Công an tp Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Vợ chồng Trương Xuân Đức và các đồng phạm.
Tại phần chất vấn, bị cáo Đỗ Hữu Ca khẳng định nhận tiền để khắc phục hậu quả chứ không chạy tội.
Trong khi bị cáo Trương Xuân Đức lại tố ông ca dám làm không dám nhận.
Theo đó, vợ chồng Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh đã tranh cãi với cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Xung quanh cáo buộc đưa nhận 35 tỷ đồng để chạy án.
Bị cáo Đức nói coi ông ca như anh trai nên rất tin tưởng.
Khi biết công an tỉnh Quảng Ninh đang điều tra hành vi mua bán hóa đơn, trốn thuế trong các doanh nghiệp của mình.
Đức và vợ đã nghĩ đến ông ca.
Vợ chồng bị cáo Đức đã 4 lần rút tiền, chuyển đủ cho ông ca 35 tỷ để nhờ ông này chạy án.
Mong muốn thoát khỏi vòng lao lý, giữ được uy tín làm ăn, Đức không chọn phương án khắc phục hậu quả.
Bị cáo đã mang tiền để cậy nhờ ông ca lo lót.
Trong thời gian đó, Đức đã tạm lánh khỏi địa phương để chờ kết quả.
Khi Đức bị bắt mới biết, ông ca đã không dùng tiền chạy án như đã hẹn.
Vợ của bị cáo là Ngọc Anh đến xin lại tiền nhưng ông ca không trả còn đuổi về.
cũng tạm lãnh
Phiên tòa, bị cáo Ngọc Anh và Trương Xuân Đức liên tục tố cáo hành vi nhận tiền mà không chạy án.
Rồi không chịu trả lại của ông ca.
Bị cáo Đức nói rất buồn đến mức không sống được.
Bị cáo coi ông Đỗ Hữu Ca như anh trai, nhưng ông ca lại làm mà không dám nhận.
Khi được hỏi về số tiền 35 tỷ đồng, Đương một mực khẳng định đó là tiền để nhờ ông ca chạy tội.
Tuy nhiên, quá trình cụ thể như thế nào thì không nhớ.
Bị cáo này nói tất cả có trong cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Trương Xuân Đức trình bày tại tòa, việc đưa tiền cho ông ca để chạy tội là rõ như ban ngày.
Bị cáo chưa bị điên để tự dưng cứ cầm tiền hết lần này tới lần khác đến nhà ông ca.
Nếu ông ca ân tình với bị cáo, hướng dẫn cho bị cáo đúng luật thì bị cáo đã không đến mức này.
Vợ của Đức là bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh cũng khẳng định.
Số tiền 35 tỷ đồng trong 4 lần mang đến là để nhờ ông ca chạy tội cho chồng.
Mọi lời khai đều đúng trong cáo trạng.
Ngọc Anh khai, hôm bị cáo tới nhà ông ca để hỏi.
Vì sao chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền đã đưa.
Ông ca không trả tiền, còn mắng và đuổi bị cáo về.
Do hai gia đình lâu nay có quan hệ thân tình nên bị cáo đành im lặng ra về.
Trái với lời tố của vợ chồng Trương Xuân Đức, bị cáo Đỗ Hữu Ca khẳng định.
Chưa hề yêu cầu vợ chồng Đức đưa tiền cho mình.
Ông ca cũng nói không hứa chạy tội hay chạy án gì cho họ.
Chỉ hướng dẫn họ thu xếp tiền để khắc phục hậu quả theo quy định của luật.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng không nhận tội mà cáo trạng truy tố.
Bị cáo ca phủ nhận lời buộc tội của vợ chồng Đức mà ông nói coi như ruột thịt.
Bị cáo ca nói đi nói lại tại tòa rằng khi Ngọc Anh nhiều lần tìm tới khóc lóc.
Quỳ giữa nhà xin cứu lúc Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh điều tra.
Bị cáo rất lo lắng và muốn giúp đước.
Bị cáo chỉ mong muốn cứu nước trên cơ sở quy định của pháp luật.
Chứ không đồng ý để Đức mang tiền đi chạy tội.
Bị cáo ca trình bày tiếp, bị cáo đã giải thích cho gia đình Đức về nguyên tắc.
Khi xâm phạm tiền của nhà nước thì phải hoàn trả lại và bồi hoàn thiệt hại để nhận sự khoan hồng.
Về việc nhận 35 tỷ đồng sau 4 lần vợ chồng Đức mang tới.
Ông ca khẳng định tiền đó không phải để chạy tội mà giữ hộ cho Đức nhằm khắc phục hậu quả.
Bị cáo không nhận chạy án, không có ý định chiếm dụng hay lừa đảo tiền của gia đình Đức.
Theo bị cáo ca, mỗi lần Ngọc Anh mang tiền tới nhà đều là tự ý.
Không nói tiền đó là gì.
Không kiểm đếm và không có giấy tờ chứng thực.
Ngọc Anh chỉ nói anh cất tiền đi cho em.
Ông Ca phân trần, lúc nhận tiền, bị cáo nghĩ Đức đang trốn.
Ngọc Anh và con nhỏ ở nhà heo hút không dám giữ số tiền lớn nên mang tới nhà bị cáo để gửi.
Bị cáo không hề có ý định chiếm đoạt 35 tỷ này.
Tiền để dưới giường, nguyên túi, nguyên cọc.
Khi thấy cơ quan công an tỉnh Quảng Ninh điều tra, bị cáo đã chủ động nộp lại.
Lúc cơ quan chức năng kiểm đếm, bị cáo mới biết tổng cộng là 35 tỷ.
Khi bị cáo Đỗ Hữu Ca chối tội, Trương Xuân Đức lập luận.
Nếu ông ca coi bị cáo là anh em thì không anh em nào sống như thế cả.
Nếu không giúp được bị cáo thì ông ca đừng nhận tiền, đừng hứa.
Nếu để từ đầu cho bị cáo Đức chủ động thì gia đình đã không đến cơ sự này.
Thậm chí lúc chủ tọa hỏi Đức có xin giảm án cho bị cáo ca không?
Thì Trương Xuân Đức lạnh lùng nói không có ý kiến gì, mong pháp luật xử lý đúng người đúng tội.
Đức cũng từ chối chất vấn của luật sư, tỏ thái độ oán hận ông ca.
Và không muốn nói gì thêm.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án trên, trong quá trình điều tra.
Một số bị cáo đã nộp hoặc tác động gia đình nộp một phần khắc phục hậu quả.
Vậy số tiền các bị cáo đã nộp lại là bao nhiêu?
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Sau khi thẩm tra lý lịch của các bị can, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa.
Đã công bố bản cáo trạng dài gần 40 trang, tóm tắt quá trình hành vi phạm tội.
Và các tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo.
Trong quá trình điều tra vụ án, có một số bị can đã nộp hoặc tác động gia đình nộp phạt.
Một phần tiền khắc phục hậu quả gồm Đỗ Hữu Ca nộp 35 tỷ đồng.
Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh, mỗi bị can nộp 1,7 tỷ đồng.
Hà Thị Trang và Đỗ Thị Đua, mỗi bị can nộp 300 triệu đồng.
Vũ Ngọc Tủ nộp 500 triệu đồng, Chu Thị Thu Hiền nộp 400 triệu đồng.
Nguyễn Đình Đương nộp 196 triệu đồng, Đỗ Thanh Hoài nộp 166 triệu đồng.
Hà Thị Bích Nhàn nộp 200 triệu đồng, Đặng Khắc Thành nộp 500 triệu đồng.
Và Ngô Văn Tuyên nộp 30 triệu đồng.
Tổng cộng số tiền là 40 tỷ 542 triệu đồng.
Số tiền này hiện đã chuyển vào tài khoản tạm giữ của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Tại kho bạc nhà nước tỉnh để quản lý trong thời gian chờ xử lý theo quy định của pháp luật.
Căn cứ vào hành vi phạm tội và các tình tiết giảm nhẹ.
Các bị can Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh đã phạm vào các tội.
Mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và tội đưa hối lộ.
Quy định tại điểm B, G, D, E, khoản 2, điều 203 và khoản 4, điều 364 Bộ luật hình sự.
Đỗ Hữu Ca đã phạm vào tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại điểm A khoản 4 điều 174 Bộ luật Hình sự.
Các bị can Nguyễn Đình Đương, Đỗ Thanh Hoài đã phạm vào tội.
Hối lộ quy định tại các điểm C, D, khoản 2, điều 354 Bộ luật Hình sự.
Các bị can Đặng Khắc Thành, Hà Thị Bích Nhàn phạm tội.
Mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Quy định tại các điểm B, D, D, E, khoản 2, điều 203 Bộ luật Hình sự.
Các bị can Hà Thị Trang, Đỗ Thị Đua, Vũ Ngọc Tú đã phạm vào tội trốn thuế.
Quy định tại khoản 3, điều 200 Bộ luật Hình sự.
Bị can Chu Thị Thu Hiền phạm vào tội trốn thuế.
Quy định tại điểm B, D, khoản 2, điều 200 Bộ luật hình sự.
Các bị can Nguyễn Hiền Tài và Ngô Văn Tuyển phạm vào tội trốn thuế.
quy định tại khoảng một hai trăm linh bộ luật hình sự